Vào sáng ngày 25 tháng 11, Văn phòng UNESCO tại Hà Nội đã tổ chức lễ trao giải.
Và triển lãm cuộc thi ảnh Việt Nam 2020 với chủ đề.
Lan tỏa sự quan tâm, chia sẻ tầm nhìn về đa dạng văn hóa.
Sau hơn 3 tháng phát động với hàng trăm tác phẩm gửi về.
Ban tổ chức đã chọn lựa để trao 3 giải nhất cho các tác phẩm.
Bạn nghề của tác giả Đinh Công Tâm, bức họa ven biển của Ngô Thị Thu Ba.
Du lịch sinh thái rừng dừa ngập mặn Bảy Mẫu, tác giả Phan Vũ Trọng.
Cuộc thi được tổ chức với mong muốn đưa vẻ đẹp của di sản văn hóa.
Và sáng tạo văn hóa Việt Nam tới với cộng đồng.
Những tác phẩm hình ảnh đẹp nhất do UNESCO lựa chọn sẽ được trưng bày.
Tại các sự kiện quan trọng, đồng thời các tác phẩm thắng cuộc sẽ có cơ hội xuất hiện.
Trong những ấn phẩm, sự kiện của UNESCO với ghi danh đầy đủ thông tin tác giả.
Triển lãm ảnh sẽ kéo dài từ nay cho đến hết ngày 2 tháng 12 năm 2020.